Năm năm kể từ ngày 15 tháng 3 năm 1953, trong suốt quá trình hình thành và phát triển.
Nhiếp ảnh Việt Nam đã khẳng định được vai trò quan trọng trong đời sống tinh thần của nhân dân.
Luôn đồng hành cùng sự phát triển của đất nước.
Đồng thời xác lập vị trí của nhiếp ảnh Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Cách đây tròn 65 năm, vào ngày 15 tháng 3 năm 1953.
Tại chiến khu Việt Bắc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký bản sắc lệnh một.
Thành lập Doanh nghiệp Quốc gia chiếu bóng và chụp ảnh Việt Nam.
Đặt cơ sở cho sự phát triển của hai ngành nhiếp ảnh và điện ảnh cách mạng nước ta.
Từ đó đến nay, bằng tâm huyết và trí tuệ.
Giới nhiếp ảnh Việt Nam đã xây dựng cho dân tộc ta một bộ biên niên sử phong phú.
Bằng ảnh về cách mạng Việt Nam, về vẻ đẹp của đất nước.
Với nhiều năm nghiên cứu, theo dõi sự phát triển của ngành nhiếp ảnh Việt Nam.
Và thế giới.
Theo nhà lý luận và phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Năm năm qua, nhiếp ảnh Việt Nam đã hoàn thành tốt nhiệm vụ Hồ Chủ tịch giao phó.
Đưa nhiếp ảnh trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống tinh thần mỗi người dân.

đưa nhếp ảnh trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống tinh thần mỗi người dân